Tiếp đại sứ Ấn Độ ông Parvathaneni Harish chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ đại sứ tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc đại sứ đã đến 26 tỉnh thành phố của Việt Nam.
Để tìm cơ hội hợp tác giữa địa phương hai nước.
Tiếp đại sứ Ấn Độ, ông Parvathaneni Harish chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ đại sứ tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao việc đại sứ đã đến 26 tỉnh, thành phố của Việt Nam.
Để tìm cơ hội hợp tác giữa địa phương hai nước.
Chúc mừng đại sứ đã hoàn thành tốt nhiệm vụ trong nhiệm kỳ vừa qua tại Việt Nam, góp phần thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Trong đó, lãnh đạo cấp cao hai nước thường xuyên có các chuyến thăm lẫn nhau.
Đại sứ Ấn Độ trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các bộ ngành Việt Nam đã tạo điều kiện thuận lợi để đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đóng góp vào mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Đại sứ bày tỏ vui mừng về việc kim ngạch thương mại hai chiều tăng gấp đôi kể từ năm 2016, đạt trên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái.
Ông mong muốn hai nước tiếp tục thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực thương mại, trong đó có việc thúc đẩy tiêu thụ hàng nông sản hoa quả của Việt Nam.
Bên cạnh đó, hai nước đã hợp tác tốt trong lĩnh vực quốc phòng.
Đại sứ cũng cho biết Ấn Độ đã ủng hộ Việt Nam là ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Tiếp ông Lance.
Gokongwei, Tổng giám đốc tập đoàn JG Summit Holdings của Philippines, một trong những doanh nghiệp Philippines đầu tư lớn nhất vào Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn tập đoàn nghiên cứu phát triển các sản phẩm khác của Việt Nam để chế biến xuất khẩu.
Chính phủ sẽ tạo mọi điều kiện cho tập đoàn thành công.
Thủ tướng nêu rõ và khẳng định nhà đầu tư có thể hoàn toàn yên tâm đầu tư tại Việt Nam.
Cho biết Việt Nam đang tiến tới không sử dụng đồ nhựa dùng một lần.
Thủ tướng mong muốn tập đoàn tham gia vào nỗ lực này, giảm thiểu dùng bao bì nhựa.
Thủ tướng tin tưởng tập đoàn sẽ là bông hoa đẹp trong vườn hoa hữu nghị Việt Nam Philippines.
Ông Lance Gokongwei cho biết, JG Summit Holdings nằm trong số 300 công ty hàng đầu châu Á.
Do tạp chí Nikkei Asia Review bình chọn, bắt đầu hoạt động tại Việt Nam từ năm 2003 trong lĩnh vực thực phẩm, nước giải khát.
Công ty tích cực mở rộng xuất khẩu, quảng bá sản phẩm Made in Vietnam của công ty tại 10 quốc gia trên thế giới.
Tổng vốn đầu tư lũy kế 200 triệu đô la Mỹ với hơn 3.000 nhân viên, xuất khẩu 50% sản lượng sản xuất.
Ông Lance Gokongwei bày tỏ mong muốn đầu tư phát triển ngành chè của Việt Nam, tham gia dự án hợp tác công tư để phát triển ngành chè bền vững.
Ông cũng cho biết tập đoàn có chương trình thúc đẩy tái chế nhựa, tham gia liên minh các doanh nghiệp chống rác thải nhựa, tham gia các chương trình công nghiệp 4.